Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Kết nối ASEAN của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày 23 tháng 7, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã trình bày bản thông điệp quốc gia thường niên trước các thành viên quốc hội nước này.
Đây là bản thông điệp quốc gia thứ ba của ông Duterte kể từ khi lên nắm quyền vào tháng 6 năm 2015.
Trong bản thông điệp quốc gia thường niên được trình bày trước các thành viên Quốc hội Philippines.
Tổng thống nước này Rodrigo Duterte tập trung vào các vấn đề cốt lõi và nóng nhất của đất nước.
Như cải cách hiến pháp, cuộc chiến chống tham nhũng và tội phạm ma túy, hạn chế tác động của ngành khai thác mỏ đối với môi trường.
Bảo vệ lợi ích của hàng triệu lao động Philippines ở nước ngoài và các mối quan hệ đối ngoại.
Ngay đầu bản thông điệp, Tổng thống Duterte nhấn mạnh việc đưa Philippines theo hướng chính phủ liên bang.
Nhiệm vụ cần tới một cuộc cải tổ toàn diện hiến pháp nước này.
Liên quan tới cuộc chiến chống tham nhũng, Tổng thống Duterte một lần nữa khẳng định quyết tâm dẹp bỏ nạn tham nhũng vốn từng làm cạn kiệt ngân quỹ quốc gia.
Về vấn đề kinh tế, Tổng thống Duterte cho biết sẽ đưa ra luật mới đối với lĩnh vực khai khoáng và cân nhắc chấm dứt xuất khẩu khoáng sản.
Tổng thống Philippines cũng khẳng định sẽ tiếp tục tăng cường sức mạnh cho quân đội và cảnh sát trong chiến dịch chống lại các phần tử cực đoan trên đảo Mindanao.
Đồng thời bày tỏ mong muốn sớm ổn định khu vực này.
Về quan hệ đối ngoại, Tổng thống Philippines khẳng định sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với các quốc gia láng giềng ASEAN cũng như với các quốc gia trong khu vực như Malaysia, Trung Quốc.
Thủ tướng Lào Thông Luân Sisulit thông báo sẽ hợp tác với các quốc gia có doanh nghiệp tham gia dự án đập thủy điện Xe-Pian Xe-Nạm Nọi gồm Thái Lan và Hàn Quốc để điều tra nguyên nhân sự cố vỡ đập thủy điện.
Thủ tướng Sisoulith cam kết điều tra kỹ lưỡng nhằm tìm ra nguyên nhân sự cố.
Khẳng định cuộc điều tra sẽ diễn ra minh bạch và công bằng.
Ông nêu rõ, chính phủ Lào sẽ xác định trách nhiệm của các cơ quan liên quan.
Ngoài ra, nhà lãnh đạo Lào cũng cam kết với sự hỗ trợ từ nhiều lĩnh vực, các quốc gia hữu nghị và tổ chức quốc tế.
Chính phủ sẽ nỗ lực hết sức để tìm kiếm và cứu nạn những người mất tích, cung cấp hàng viện trợ kịp thời và tái thiết các khu dân cư.
Trước đó hôm 27 tháng 8, Bộ trưởng Bộ Năng lượng và Mỏ Lào Khăm Mạ Nị In Thị Lát cho biết đập thủy điện bị vỡ là do chất lượng xây dựng không đảm bảo.
Đập thủy điện Xe-Pian Xe-Namnoy là dự án hợp tác trị giá 1,2 tỷ đô la Mỹ giữa công ty xây dựng và thiết kế SK Hàn Quốc, công ty điện lực Đông Hàn Quốc, công ty Ratchaburi General Holding của Thái Lan và một công ty điện lực của Lào.
Công trình có công suất 410 MW, khởi công năm 2013 và dự kiến sẽ hoàn thành vào năm 2019.
Việt Nam và Singapore sẽ tăng cường hợp tác trong lĩnh vực tòa án như quản lý án, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, đào tạo tư pháp.
Đây là nội dung chính của bản ghi nhớ hợp tác được ký kết giữa Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Việt Nam Nguyễn Hòa Bình và Chánh án Singapore Sundaresh Menon chiều ngày 25 tháng 7 tại Singapore.
Tại buổi ký kết, Chánh án Singapore đã đề nghị thiết lập kênh trao đổi thông tin giữa hai tòa án tối cao.

Đổi thông tin liên quan đến các tranh chấp xuyên quốc gia.
Nghiên cứu ban hành quy tắc mẫu tống đạt giấy tờ tư pháp dân sự giữa hai nước.
Thiết lập quan hệ hợp tác giữa Tòa án Thương mại Quốc tế Singapore với Tòa án Việt Nam.
Nghiên cứu ký kết biên bản hướng dẫn thi hành phán quyết bằng tiền.
Và thúc đẩy việc Học viện Tư pháp thuộc Tòa án tối cao Singapore ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác với Học viện Tòa án thuộc Tòa án Nhân dân tối cao Việt Nam.
Về phía Việt Nam, Chánh án Nguyễn Hòa Bình ủng hộ việc hai học viện ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác.
Đề nghị tòa án Singapore nghiên cứu mô hình đào tạo giảng viên.
Mời thẩm phán có kinh nghiệm của Tòa án tối cao Singapore sang giảng dạy tại Việt Nam trong năm 2018 hoặc 2019.
Tối 29 tháng 7, Đảng Nhân dân Campuchia CPP tuyên bố đã giành chiến thắng áp đảo trong cuộc bầu cử Quốc hội khóa 6.
với trên 4,2 triệu phiếu ủng hộ.
trong tổng số hơn 6,8 triệu cử tri đã đi bầu, chiếm trên 60% số phiếu bầu.
Tỷ lệ ủng hộ này cao hơn nhiều so với số phiếu mà CPP thu được trong cuộc bầu cử Quốc hội khóa 5 năm
Các đảng giành được số phiếu tiếp theo là Đảng Dân Chủ Cơ sở được trên 560.000 phiếu.
Đảng Funcinpec được trên 326.000 phiếu. Đảng Liên minh vì Dân chủ được trên 268.000 phiếu.
Trước đó, Ủy ban Bầu cử Quốc gia Campuchia tuyên bố.
Cuộc bầu cử đã thành công với 82,17% số cử tri đã đi bầu.
Cao hơn nhiều so với con số 69,6% trong cuộc bầu cử Quốc hội khóa 5 năm 2016.
Cuộc bầu cử được khẳng định là đã diễn ra hoàn toàn hòa bình, không có bất kỳ hành động bạo lực nào xảy ra.
Nhiều tổ chức và quan sát viên quốc tế đánh giá cuộc bầu cử lần này diễn ra suôn sẻ.
Không có bất kỳ hành động vi phạm luật bầu cử nào.
Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen đã gửi lời cảm ơn đến các cử tri đi bầu.
Một cách đông đảo, thể hiện lựa chọn con đường dân chủ và quyền công dân đã được ghi trong hiến pháp.
Cuộc bầu cử lần này có 20 đảng tham gia.
Theo lịch trình, trong trường hợp không có khiếu kiện nào, buộc phải tổ chức bầu cử lại.
Thì kết quả sơ bộ sẽ được công bố vào ngày 11 tháng 8 và kết quả chính thức sẽ được công bố vào ngày 15 tháng 8.
Thưa quý vị, theo ước tính của Liên Hợp Quốc, đến năm 2000.
Số người trên 60 tuổi sẽ chiếm 21% dân số thế giới và lần đầu tiên trong lịch sử loài người.
Tỷ lệ dân số trên 60 tuổi sẽ cân bằng với tỷ lệ dân số dưới 14 tuổi.
Một nền tảng dân số già cỗi có thể gây ra vô số hệ quả có tính lâu dài đối với nền kinh tế.
Từ việc gây sức ép cho nền tài chính quốc gia, hệ thống y tế, an sinh xã hội cho đến việc hạ thấp tăng trưởng kinh tế.
Hiện nay, nhiều quốc gia trong khu vực ASEAN cũng đang phải đối mặt với tình trạng suy giảm dân số trong những thế kỷ tiếp theo.
Và đây thực sự là một thách thức rất lớn đối với cộng đồng chung ASEAN.
Theo dự đoán, viễn cảnh dân số vàng, yếu tố quan trọng giúp thúc đẩy tăng trưởng kinh tế của các nước ASEAN từ những năm 1990 đang đi đến hồi kết.
Trong khi dân số trong độ tuổi lao động của Indonesia sẽ đạt đỉnh điểm vào năm 2058.
Còn Philippines sẽ đạt đỉnh điểm vào năm 2085, thì lực lượng này ở Thái Lan, nền kinh tế lớn thứ hai ở Đông Nam Á, đang trở nên già đi một cách nhanh chóng.
Theo báo cáo.
Số lượng người có độ tuổi từ 65 trở lên ở Thái Lan đã đạt con số 8,9% vào năm 2010 và dự kiến nhanh chóng tăng lên mức 19,5.
Trong năm 2030. Tình trạng già hóa dân số ở Thái Lan là rất nghiêm trọng. Thái Lan sẽ sớm trở thành người già ở khu vực Đông Nam Á.
Thái Lan sẽ là một xã hội già hóa trong 10 năm tới và điều này sẽ làm cho quá trình tăng trưởng kinh tế thêm khó khăn. Take care of these problems of political uncertainties now that it has subsided.
Bên cạnh các bất ổn chính trị, chính phủ cần phải nhanh chóng tìm giải pháp cho tình hình này trước khi quá muộn.
Còn tại Singapore, năm 2018 sẽ là thời điểm mà tỷ lệ dân số nước này từ 65 tuổi trở lên sẽ ngang bằng với tỷ lệ dân số nước này ở độ tuổi dưới 15.
Đưa đảo quốc này theo bước Nhật Bản bắt đầu bước vào thời kỳ già hóa dân số.
Singapore đang phải đối mặt với một trong những thách thức kinh tế và xã hội lớn nhất kể từ thời điểm nước này giành được độc lập.
Đó là sự già hóa dân số đang diễn ra ngày càng nhanh hơn, tác động sâu sắc tới lực lượng lao động vốn khá nhỏ bé của đất nước.
Ở các nước trong ASEAN, lợi ích từ cấu trúc nhân khẩu học đang giảm dần khi dân số già đi.
Thách thức đối với các nước này là lực lượng lao động giảm.
Trong khi nhóm người phụ thuộc tăng lên sẽ hạn chế tiềm năng tăng trưởng của nền kinh tế.
Chúng tôi thường nhìn nhận các nền kinh tế đang phát triển như Thái Lan có mức tăng trưởng hàng năm từ 5 đến 6.
Mức tăng trưởng như vậy sẽ trở thành một vấn đề khi nhân khẩu học trở nên già cỗi.
Đối phó với tình trạng già hóa dân số đang diễn ra một cách nhanh chóng.
Các nhà hoạch định chính sách của các nước ASEAN đang đưa ra nhiều biện pháp để giải quyết tình trạng.

Malaysia đã tăng tuổi nghỉ hưu từ 55 lên 60 vào năm 2012 và đang tiếp tục đề xuất tăng lên 65.
Trong khi đó, chính phủ Thái Lan cũng vừa quyết định tăng cường chính sách ưu đãi thuế thu nhập cá nhân để khuyến khích người dân sinh thêm con.
Theo đó, bắt đầu từ năm 2018, những cặp vợ chồng sinh con đầu tiên sẽ được khấu trừ 30.000 bạt, tương đương với khoảng 21 triệu đồng trong phần thu nhập cá nhân tính thuế.
Đối với đứa con thứ hai, con số này sẽ là 60.000 bạt, khoảng 42 triệu đồng.
Singapore cũng từng đối mặt với vấn nạn dân số già và tỷ lệ sinh giảm.
Nhưng tình trạng này đã được cải thiện phần nào nhờ chính sách thu hút nhân tài nước ngoài bên cạnh đẩy mạnh chất lượng dân số.
Mặc dù việc tăng nhanh dân số nhập cư sẽ để lại những hệ lụy về xã hội và chính trị.
Nhưng nó lại giúp Singapore bổ sung lực lượng lao động, tăng thêm tiềm năng sinh sản và làm giảm bớt ảnh hưởng từ tình trạng dân số già hóa ở quốc đảo này.
Một trong những lựa chọn để đối phó với tình trạng già hóa dân số của ASEAN.
Có thể là khuyến khích lao động nhập cư.
Việc cải cách hệ thống giáo dục nhằm sinh ra một lượng lao động năng suất hơn.
Cũng là việc mà chính phủ các nước cần cân nhắc, song hơn hết cần phải hành động nhanh chóng.
Ngoài ra, chính phủ Singapore cũng tăng thuế hàng hóa và dịch vụ.
Để dành nhiều nguồn lực hơn cho các chương trình chăm sóc sức khỏe cho tỷ lệ người già ngày càng tăng.
Cũng như nguồn lực để bù đắp sự thiếu hụt lao động.
Trong khi đó tại Việt Nam.
Có khoảng 10,1 triệu người cao tuổi, chiếm 11% dân số.
Dự báo đến năm 2030.
Tỷ trọng người cao tuổi Việt Nam chiếm 18% và năm 2050 là 26.
Vấn đề thách thức đang đặt ra là dù chính thức bước vào giai đoạn già hóa dân số từ năm 2000.
Nhưng tốc độ già hóa nhanh trong bối cảnh vẫn là một nước có mức thu nhập trung bình thấp.
Bên cạnh đó.
Hiện nay Việt Nam chỉ có hơn 25% tỷ lệ người cao tuổi có lương hưu từ bảo hiểm xã hội.
Gần 75% người cao tuổi.
Không có tích lũy vật chất.
Phải tự lao động cùng với sự hỗ trợ của con cháu và gia đình.
Vấn đề về chăm sóc y tế.
Rồi vấn đề về an sinh xã hội.
Thì nó cũng sẽ có những cái thách thức mới.
Và như vậy thì.
Chúng ta sẽ phải có cái điều chỉnh.
Các cái chính sách.
Nó phù hợp với vấn đề bùng nổ dân số già.
Có một thực tế tại Việt Nam.
Hiện nay không ít người lao động tại một số ngành nghề.
Không quan tâm đến hưu trí sau này.
Mà có xu hướng nghỉ hưu sớm một lần.
Để nhận một khoản tiền trước mắt.
Sau này cuộc sống an sinh xã hội lại không đảm bảo.
Và tạo ra gánh nặng tài chính cho hệ thống chăm sóc y tế của đất nước đó.
Theo đại diện của Quỹ Dân số Liên Hợp Quốc.
Tại Việt Nam.
Để đảm bảo an sinh hưu trí cho người già.
Thì đòi hỏi phải có các giải pháp công tư kết hợp.
Mục tiêu cuối cùng là huy động mọi nguồn lực xã hội để chăm sóc.
Phát huy vai trò người cao tuổi phù hợp với tiềm năng.
Và trình độ phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong bối cảnh hội nhập.
Dẫu biết rằng tăng tuổi thọ là một trong những thành tựu vĩ đại nhất của loài người.
Nhưng việc số lượng, tỷ trọng người cao tuổi tăng lên nhanh chóng.
Trong khi trình độ phát triển kinh tế xã hội, y tế, an sinh xã hội.
còn ở mức nhất định sẽ là những thách thức không nhỏ.
đối với các thành viên nói riêng cũng như của cộng đồng ASEAN nói chung.
Trong tương lai.
Các nước ASEAN sẽ cần phải thực hiện các chính sách một cách quyết liệt hơn nữa.
Để giải bài toán giả hóa dân số nhằm duy trì tăng trưởng kinh tế mạnh mẽ.
Trong phần điểm đến tuần này.
Mời quý vị và các bạn cùng chiêm ngưỡng một trong bảy kỳ quan thiên nhiên của thế giới.
Vịnh Hạ Long, niềm kiêu hãnh của Việt Nam.
Với gần 2.000 hòn đảo nằm rải rác khắp vịnh.
Những hang động ẩn sâu dưới lớp đá lớn.
Du khách sẽ được hòa mình vào thiên nhiên của đất trời và non nước.
Bên cạnh giá trị cảnh quan.
Và địa chất.
Vịnh Hạ Long còn là điểm du lịch hiếm có trên thế giới.
Hội tụ được những giá trị vượt trội về đa dạng sinh học, văn hóa và lịch sử.
Đó chính là lý do vì sao Vịnh Hạ Long hai lần được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới.
Vịnh Hạ Long nằm ở vùng Đông Bắc Việt Nam.
Là một phần phía Tây Vịnh Bắc Bộ.
Bao gồm vùng biển của thành phố Hạ Long, thành phố Cẩm Phả và một phần của huyện đảo Vân Đồn.
Phía tây nam giáp đảo Cát Bà.
Phía tây giáp đất liền với đường bờ biển dài 120 km.
Vịnh có tổng diện tích 1.553 km vuông, gồm 1.969 hòn đảo lớn nhỏ.
Trong đó, 989 đảo có tên và 980 đảo chưa có tên.
Vùng di sản được thế giới công nhận có diện tích 434 km vuông, bao gồm 775 đảo.
Như một hình tam giác với ba đỉnh là đảo Đầu Gỗ nằm ở phía tây.
Hồ Ba Hầm nằm ở phía nam và đảo Cống Tây nằm ở phía đông.
Vịnh Hạ Long là một di sản độc đáo bởi địa danh này chứa đựng những dấu tích quan trọng.
Trong quá trình hình thành và phát triển lịch sử đất nước.
Là cái nôi cư trú của người Việt cổ, đồng thời là tác phẩm nghệ thuật tạo hình vĩ đại của thiên nhiên.
Với sự hiện diện của hàng nghìn đảo đá muôn hình vạn trạng.
Với nhiều hang động kỳ thú, quần tụ thành một thế giới vừa sinh động vừa huyền bí.
Bên cạnh đó, Vịnh Hạ Long còn là nơi tập trung đa dạng sinh học cao với những hệ sinh thái điển hình.
Cùng với hàng nghìn loài động thực vật vô cùng phong phú, đa dạng.
Nơi đây còn gắn liền với những giá trị văn hóa, lịch sử hào hùng của dân tộc.
Quần thể Vịnh Hạ Long gồm hàng trăm đảo đá, mỗi đảo mang một hình dáng khác nhau, hết sức sinh động.
Hòn Đầu Người, Hòn Rồng, Hòn Lã Vọng, Hòn Cánh Buồm, Hòn Trống Mái, Hòn Lư Hương.
Tiềm ẩn trong lòng các đảo đá ấy là những hang động tuyệt đẹp gắn với nhiều truyền thuyết thần kỳ.
Như động Thiên Cung, hang Đầu Gỗ, động Sửng Sốt, hang Trinh Nữ, động Tam Cung.
Đây thực sự là những lâu đài của tạo hóa giữa chốn trần gian.
Có rất nhiều cách để du khách khám phá Hạ Long, nhưng có lẽ tại Việt Nam.
Trải nghiệm hành trình trên du thuyền sẽ đưa du khách khám phá Vịnh Hạ Long một cách sống động nhất.
Ban công, sảnh tắm nắng và mũi tàu là những nơi du khách có thể lưu giữ khoảnh khắc thiên nhiên hòa quyện, thật sự ấn tượng.
Để khám phá Vịnh Hạ Long.
Du khách có thể tự mình treo thuyền kayak đến những vùng hoang sơ, mới mẻ, chui vào các hang động.
Để tận hưởng cảm giác như được hòa mình vào thiên nhiên, khám phá những điều kỳ thú và mới mẻ.
Với vẻ đẹp hùng vĩ, kỳ ảo nhưng không kém phần nên thơ lãng mạn.
Vịnh Hạ Long được ví như một bức tranh thủy mặc khổng lồ vô cùng sống động.
Món quà từ thiên nhiên này chắc chắn sẽ không làm bạn phải thất vọng trên hành trình du lịch của mình.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào chương trình tuần sau.